Mở đầu sẽ là một số dự báo thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ hôm nay cho tới ngày 18 tháng 12.
Các khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thời tiết tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 7 cho tới 10 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 6 độ và có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo là nhiệt độ xuống thấp thì sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Và người dân cần biết cách để giữ ấm, phòng chống rét cho bản thân và gia đình mình.
Khi mà thời tiết xuống dưới 10 độ C thì người già và trẻ em có khả năng mắc các bệnh lý.
Như là hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, giãn phế quản, tăng huyết áp.
Tai biến mạch máu não, xương khớp.
Và để phòng ngừa các bệnh khi mà thời tiết thay đổi, người dân.
Nên mặc ấm, tránh những vị trí gió lùa.
Và đối với người cao tuổi thì tránh thay đổi nhiệt độ đột ngột như là từ trong nhà ấm chạy ra ngoài lạnh.
Còn đối với trẻ nhỏ đôi khi lại ở tình trạng ngược lại.
Buổi tối thì trẻ được mặc quá ấm khi ngủ mà nóng quá thì sẽ toát mồ hôi dẫn tới là ướt quần ướt áo.
Sẽ thấm ngược trở lại cơ thể trẻ, gây ra những nguy cơ viêm phổi.
Do đó mà các bậc phụ huynh nên lưu ý giữ nhiệt độ chung trong phòng đủ ấm và quần áo vừa phải.
Luôn luôn kiểm tra xem trẻ có bị toát mồ hôi hay không.
Nếu khi trẻ bị ướt áo thì phải thay áo.
Vâng, để tăng sức đề kháng cho cơ thể thì chúng ta cũng cần ăn uống đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Tăng cường rau xanh, trái cây để đảm bảo đủ nhiệt cho cơ thể.
Các gia vị như là hành tỏi, gừng, quế cũng giúp giữ ấm rất tốt.
Còn giúp cho cơ thể giải cảm, ấm bụng, kích thích tiêu hóa.
Vâng, đó là một số lưu ý đến quý vị để giữ sức khỏe trong thời tiết rét đậm rét hại như thế này.
Phần dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Làm ăn thua lỗ rồi nảy sinh ý định bắt cóc con tin để đòi tiền chuộc.
Một nhóm đối tượng đã cùng nhau lên kế hoạch bắt cóc một người đàn ông 49 tuổi và đòi tiền chuộc 4,5 tỷ đồng.
Chỉ sau một thời gian ngắn truy xét, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn.
Vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an một số địa phương đã triệt xóa thành công vụ án bắt cóc.
Đòi tiền chuộc, đồng thời giải cứu nạn nhân an toàn.
Cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Trần Anh Tuấn, chú tỉnh Tây Ninh, được xác định là kẻ chủ mưu.
Bốn đối tượng khác cùng tham gia vụ bắt cóc là Trần Văn Tín quê Tiền Giang, Mai Xuân Duy.
Nguyễn Xuân Cao, Nguyễn Văn Thuấn cùng quê Lâm Đồng.
Tăng vật thu giữ gồm hai ô tô, một bộ quân phục quân đội, hai bộ quân hàm thiếu úy và đại úy.
Hai roi điện, 7 điện thoại di động và thẻ ngân hàng.
Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 12, nạn nhân đang ở vườn dừa của gia đình thì bất ngờ bị một nhóm.
Đối tượng đi xe ô tô ập tới khống chế, bắt đưa lên xe và chạy khỏi hiện trường.
Sau đó nhóm này đòi tiền chuộc 4,5 tỷ đồng từ người nhà nạn nhân.
Nhận tin báo, hàng chục chiến sĩ công an được huy động lần theo dấu vết của nhóm bắt cóc.
Xác định được vị trí nơi giam giữ nạn nhân.
Đến 17 h ngày bảy tháng 12, lực lượng công an đã tiếp cận hiện trường giải cứu con tin an toàn.
Vụ án đang được cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Hôm qua, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Chia Vũ Hào, 25 tuổi, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Là đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Hào điều khiển xe máy đi quanh các tuyến đường của huyện Long Thành.
Khi phát hiện con mồi là các chị em phụ nữ sơ hở trong quản lý tài sản.
Thì áp sát ra tay cướp giật và dồ ga tẩu thoát.
Từ cuối tháng 8 đến nay, Hào đã thực hiện chót lọt 5 vụ cướp giật tài sản.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Nhiều điện thoại iPhone 11, XS Max, iPhone 8 cùng các linh kiện máy tính.
Vừa bị công an thành phố Hà Nội phát hiện và thu giữ.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Qua công tác trinh sát và nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hà Nội.
Phát hiện kiểm tra lô hàng gồm 27 kiện, khối lượng 500 kg.
Được kê khai là quần áo, vận chuyển bằng đường hàng không.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm ra sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Kiểm tra trong 27 kiện có 3 kiện phát hiện chứa điện thoại di động iPhone.
Cùng các linh kiện máy tính do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và chương trình sáng ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo. Xin mời chị Phương Thảo. Xin được cảm ơn biên tập viên Viu Anh. Thưa quý vị và các bạn,
Người thử nghiệm vaccine COVID-19 nếu như gặp biến cố sẽ được bảo hiểm chi trả.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Theo đó, nội dung bài viết đề cập tới việc mũi tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19.
Đầu tiên của công ty Nanogen dự kiến vào ngày 17 tháng 12.
Và đến tháng 3 năm 2021 sẽ thử nghiệm giai đoạn 2.
Và tháng 8 năm 2021 thử nghiệm giai đoạn 3 trên 10.000 người.
Quý 1 năm 2022 sẽ có vaccine COVID-19 do Việt Nam.
Nghiên cứu sản xuất, đưa vào sử dụng trong cộng đồng.
Đại diện Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế cho biết.
Tiêu chí đầu tiên là người tình nguyện ở độ tuổi từ 18 đến 40 tuổi.
Có sức khỏe bình thường, khỏe mạnh, không có bệnh mãn tính, cơ địa dị ứng.
Cũng như trong quá trình điều trị trong các cơ sở y tế chưa từng có.
Tình nguyện ở đây được hiểu về mặt cá nhân, khoa học, pháp lý.
Và trả lời cho câu hỏi trong trường hợp thử nghiệm gặp phải rủi ro.
Thì người tình nguyện sẽ được bồi thường như thế nào?
Cục trưởng Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo cho biết.
Về nguyên tắc, tất cả các thử nghiệm lâm sàng nói chung.
Để giảm bớt rủi ro cho nhà sản xuất.
Bao giờ nhà quản lý cũng yêu cầu đơn vị sản xuất phải mua bảo hiểm.
Cho các đối tượng tham gia nghiên cứu.
Trong trường hợp có biến cố ngoài mong muốn.
Có liên quan đến vaccine hoặc là do nghiên cứu thì bảo hiểm sẽ chi trả.
Còn người tình nguyện trong quá trình nghiên cứu bỏ ra ngoài.
Gặp sự cố không liên quan tới vaccine hoặc là do nghiên cứu.
Như là bị tai nạn giao thông thì bảo hiểm không chi trả.
Trong khi đó, thì báo Lao động số ra ngày hôm nay đã đăng tải bài viết.
Với nhan đề "Thận trọng với thông tin cá nhân, tránh bị lừa đảo".
Nội dung bài viết đề cập tới tình trạng các hacker chiếm đoạt tài khoản.
Mạng xã hội của người dùng rồi lừa đảo bạn bè, người thân của nạn nhân.
Là thủ đoạn không mới, thế nhưng lại nở rộ vào dịp gần đây.
Kẻ xấu sau khi chiếm đoạt tài khoản sẽ đóng giả là người dùng.
Trò chuyện với bạn bè trên Facebook nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Trước sự việc này, cơ quan công an đã đưa ra cách nhận diện thủ đoạn.
Và có những khuyến cáo người dân cách phòng ngừa để tránh bị lừa.
Và trao đổi với báo Lao động, Thiếu tướng Trần Ngọc Hà.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo.
Việc chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội cũng chỉ là một trong các thủ đoạn.
Lợi dụng công nghệ để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Người dân trước khi nhận được các yêu cầu giúp đỡ.
Một là cần phải nghiên cứu kỹ các thông tin xem có gì bất thường hay không.
Thứ hai, đặc biệt cần phải xem xét những người chưa bao giờ vay mượn tiền.
Nhờ vả mình mà giờ lại hỏi, điều này là bất thường, cần phải kiểm tra lại.
Thứ ba, khi chuyển tiền có những thông tin như vậy.
Thì cũng cần phải kiểm tra lại trước khi chuyển tiền.
Báo Kinh tế và Đô thị sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Thấy gì về việc Grab tăng giá cước?
Nội dung bài viết đề cập tới câu chuyện Grab tăng giá cước.
Và tỷ lệ khấu trừ trên mỗi chuyến xe đối với tài xế.
Sau khi bị áp 10% thuế giá trị gia tăng VAT.
Đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Vậy động cơ thật sự của Grab đằng sau động thái bất thường này là gì?
Trao đổi với phóng viên báo Kinh tế và Đô thị.
Giám đốc công ty tư vấn thuế Việt Mỹ Nguyễn Thanh Phúc cho biết.
Động thái mới nhất của Grab cần được nhìn nhận trên hai phương diện.
Thứ nhất là việc tăng cước và thứ hai là tăng tỷ lệ khấu trừ.
Trên mỗi chuyến xe đối với tài xế.
Cả hai sự điều chỉnh này.
Đều được Grab đưa ra nhằm đối phó với Nghị định 126 của chính phủ.
Mà nội dung quan trọng nhất đó là tăng thuế VAT từ 3 đến 10% đối với xe công nghệ.
Có thể Grab đang tìm cách tăng thu từ người tiêu dùng và tài xế.
Để bù vào 10% thuế VAT theo quy định trong Nghị định.
Trong lúc dịch COVID-19 vẫn đang đe dọa cộng đồng.
Thì những ngày qua, nạn đua xe trái phép đã bùng phát trở lại.
Ở nhiều nơi như là một thứ dịch.
Báo Tuổi Trẻ Online đã đề cập tới vấn đề này với bài viết.
Trị đua xe thời 4.
Vài năm gần đây, khi mạng xã hội nở rộ.
Điện thoại thông minh trở thành phương tiện liên lạc bình dân ai cũng có.
Các quái xế cũng đã nhanh chóng lập các nhóm hội kín để liên lạc.
Thậm chí kết nối liên tỉnh để giao lưu.
Các quái xế cũng thường theo dõi động tĩnh của lực lượng công an.
Để chọn thời gian, địa điểm tổ chức đua xe.
Trước tình trạng trên, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông tp hcm.
Cho biết, đợt ra quân lần này, công an thành phố đã huy động cả cảnh sát hình sự.
Cảnh sát kinh tế, cảnh sát ma túy, cảnh sát cơ động và công an huyện.
Để cùng cảnh sát giao thông ngăn chặn nạn đua xe trái phép.
Đáng chú ý, lực lượng cảnh sát hóa trang sẽ trà trộn nằm vùng.
Trong các nhóm kín trên mạng xã hội để phát hiện và có kế hoạch ngăn chặn.
Các cuộc đua xe trái phép từ trong trứng nước.
Vừa rồi quý vị cũng đã cùng tôi điểm qua các thông tin đáng chú ý.
Ra trên các báo sáng nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng tiếp tục chương trình.
Với những nội dung đáng chú ý khác trong tiểu mục Sáng Phương Nam.
Ngân Anh rất vui được gặp lại quý vị trong Sáng Phương Nam.
Mở đầu là cập nhật về xã hội.
Công an phường 21 quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang trích xuất camera quanh khu vực ngã tư Hàng Xanh.
Để điều tra vụ cướp táo tợn.
theo ghi nhận rạng sáng ngày tám tháng mười hai
Mười hai, một người phụ nữ dừng chờ đèn tín hiệu trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Khu vực ngã tư Hàng Xanh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ hai thanh niên đi xe máy từ phía sau.
Áp sát giật mạnh chiếc giỏ xách của người phụ nữ đang đeo.
Nạn nhân do quá bất ngờ nên không kịp phản ứng.
Công an phường 21 đang phối hợp với công an quận Bình Thạnh.
Trích xuất camera an ninh để truy tìm thủ phạm.
Sau nhiều phản ánh của dư luận và báo chí.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Tp Hcm.
Sẽ triển khai các biện pháp tạm thời để xử lý các công trình còn vướng mắc.
Tại quận 2 và quận 9, trả lại không gian giao thông cho người dân trước Tết Nguyên đán.
Khu vực cầu Nam Lý, đường Đỗ Xuân Hợp và đường Lương Định Của.
Tại quận 9 và quận 2 tp hcm đang vướng mắc quy trình giải phóng mặt bằng.
Do đó tình trạng ổ gà gây ngập cũng như mặt đường xuống cấp.
Đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân đi ngang.
Chủ đầu tư của dự án, Ban quản lý đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Sẽ xây dựng lại hệ thống thoát nước tạm, nâng cao và trải nhựa mặt đường để người dân đi lại.
Giải pháp này dự kiến hoàn thành trong tháng 12 năm 2020 đối với đường Lương Định Của.
Còn khu vực cầu Nam Lý và đường Đỗ Xuân Hợp sẽ được tạm cải tạo trong tháng 1 năm 2021.
Để người dân đón Tết Nguyên đáng thuận lợi hơn.
Về lâu dài, để công tác giải phóng mặt bằng sớm hoàn thành.
Chủ đầu tư đang cùng chính quyền địa phương tháo gỡ các vướng mắc trong công tác đền bù giải tỏa và tái định cư.
Một hoạt động xã hội của lực lượng công an.
Ngày 8 tháng 12, Cục Ngoại tuyến Bộ Công an phối hợp Công an tỉnh Trà Vinh.
Chính quyền địa phương tổ chức lễ bàn giao nhà tình nghĩa cho mẹ Việt Nam anh hùng Dương Thị Tươi.
Dự lễ bàn giao nhà có Thiếu tướng Đoàn Hùng Sơn, Cục trưởng Cục Ngoại tuyến.
Mẹ Việt Nam anh hùng Chương Thị Tươi năm nay đã 93 tuổi.
Mẹ có hai người con hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Căn nhà được xây dựng với diện tích 60 m hai, nền lát gạch men, mái lập tôn, tổng kinh phí 150 triệu đồng.
Trong đó Cục Ngoại tuyến hỗ trợ 70 triệu đồng, Ủy ban nhân dân huyện Duyên Hải hỗ trợ 50 triệu đồng.
Phần còn lại do gia đình đóng góp.
Cục trưởng Cục Ngoại tuyến nhấn mạnh đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Từ năm 2019, đơn vị đã nhận hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi tháng.
Và trích lương đóng góp xây nhà tình nghĩa cho mẹ Việt Nam anh hùng Dương Thị Tươi.
Người có nhiều đóng góp cho cách mạng.
Dịp này, Cục Ngoại tuyến đã trao tặng một số phần quà.
Và kính chúc mẹ cùng gia đình được nhiều sức khỏe và hạnh phúc trong cuộc sống.
Thưa quý vị, tiếp tục với vấn đề nông vụ phía Nam.
Tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Nhờ sự hỗ trợ của địa phương và các tổ chức.
Người dân tự lập tổ quản lý cộng đồng để nuôi trữ khai thác cá mùa nước nổi.
Hoạt động này được gắn với bảo vệ nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Với tổng diện tích lên đến 150 hectare.
Đây là lần đầu tiên tỉnh thực hiện mô hình liên kết cộng đồng này.
Để có được nguồn lợi thủy sản thu hoạch.
Từ đầu mùa nước, người dân tổ hợp tác số 8 xã Phú Lợi.
Đã tự lập ra tổ quản lý chăm lo việc trữ cá tự nhiên, thả thêm cá giống.
Nghiêm cấm người bên ngoài vào khu ô bao khai thác, nhất là theo kiểu tận diệt.
Đầu tiên thì mình mần hai vụ lúa, hai lúa xong coi như bắt cá.
Về ương, ương một tháng, một tháng rồi mới thả ra đồng cho tự nhiên.
Trong đó thì coi như trong cái tổ thì thành lập được 9 thành viên.
Đầu tiên thì coi như ém bọng, rồi khai nước vô này kia bị nước này nhỏ.
Khai nước vô giữ nước rồi bắt đầu mới thả cá.
Không có ai vô đây được là đặt vấn xiệt bọng hết.
Ngoài việc nuôi trữ thì khâu khai thác cũng được tổ quản lý cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Từ sản lượng cho đến giá trị bán ra.
Cụ thể, tổ sẽ cử người ghi chép đầy đủ số cá, số tiền thu được sau mỗi lần khai thác.
Đến cuối vụ năm nay sẽ tổng kết rồi chia lại cho các cộng đồng theo tỷ lệ đã được thống nhất từ trước.
Từ trước nay mình chưa có cái hướng làm cái thả cá này.
Nhưng mà năm nay có cái hướng thả cá này, nội đồng nông dân của mình năm nay.
Thì có cái ý thức tức giữ cộng đồng chung, hưởng chung là bà con cũng đồng tình.
Nếu có thu nhập thì dân nói chung ai cũng mừng hết.
Diện tích nuôi trữ thủy sản được thực hiện trong mùa nước năm nay là trên 150 hectare.
Với khoảng 160 hộ dân.
Thuộc tổ hợp tác số 8.
Đây cũng là diện tích lớn nhất mà một cộng đồng cư dân tự đứng ra tổ chức quản lý khai thác.
Gắn với việc bảo vệ nguồn lợi thủy sản trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Về mặt hiệu quả kinh tế đến giờ này thì chưa thu hoạch xong, cũng chưa tính toán hết.
Tuy nhiên chúng tôi cũng thấy rằng nếu không làm thì cũng không đánh giá được là.
Cái sự đồng lòng, cái sự quyết tâm cũng như là cái sự đoàn kết của bà con mình để thực hiện ở đây.
Và chính điều đó là cái điều mà chúng tôi phải rút kinh nghiệm.
Để có thể những cái điều kiện có thể triển khai được nhiều cái khu vực khác.
Suy nghĩ thêm những cái loại hình sinh kế bổ sung hoặc là thay đổi cây con khác.
Trong cái mùa lũ để có thể bà con mình có cái thu nhập tốt hơn.
Hiệu quả bước đầu của cách làm này là thay đổi tư duy của người dân.
Từ việc làm sinh kế riêng lẻ sang hợp tác có tổ chức, có kế hoạch.
Hơn nữa, người dân đã hiểu được quy luật khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Đây mới là cách phát triển sinh kế bền vững.
Thích ứng với biến đổi khí.

Là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ thì Ngân Anh mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước. Chương trình tiếp tục.
Không có những giải pháp căn cơ được triển khai cấp bách thì sẽ rất khó giải quyết được vấn nạn ùn tắc hiện nay. Không phủ nhận thành phố Hà Nội đã rất nỗ lực, cố gắng.
Nhưng kết quả đem lại là chưa tương xứng so với mức đầu tư vào các công trình giao thông trọng điểm.
Theo các chuyên gia giao thông, phần lớn các điểm ùn tắc đến từ các điểm giao cắt đồng cấp tại các nút giao.
Như cầu vượt vành đai 2 hiện nay là một ví dụ điển hình của vấn đề gây xung đột.
Khi trực tiếp nối hai điểm giao cắt là ngã tư Vọng và ngã tư Sở.
Dẫn đến ủn tắc nghiêm trọng vào giờ cao điểm.
Chúng ta biết rằng là nếu mà giao cắt thì là đồng mức thì nó tương đương là ùn tắc.
Thế còn chúng ta biết rằng là tất cả các nút giao cắt thì đều nằm ngoài ngoại ô cả.
Không phải trung tâm, không phải khu vực mà cần phải bảo tồn bảo tiếp.
Rồi không gian cảnh quan kiến trúc gì cả.
Cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể dùng rất nhiều những cái nút giao cắt lập thể.
Giao cắt trên cao vừa chi phí thấp, vừa thi công nhanh.
Mà lại có thể kiểm soát tốt trong cái quá trình sử dụng.
Trong khi phương tiện xe cá nhân liên tục tăng.
Ở mức hai con số thì quỹ đất dành cho giao thông chỉ tăng 0,3% một năm.
Hiện thành phố Hà Nội có gần 888.000 xe ô tô, hơn 6 triệu xe máy.
Nếu không có giải pháp kiểm soát xe cá nhân thì dù có xây đường mới.
Mở rộng đường cũ thì cũng chỉ là thông chỗ này, tắc chỗ khác.
Theo các chuyên gia giao thông, giải pháp hiện nay là cần thu phí ô tô vào nội đô để kiểm soát.
Vì ô tô chiếm dụng mặt đường rất lớn.
Thu phí vào nội đô là một giải pháp khá là hiệu quả trong nhiều thành phố.
Không những là nó làm cho điều tiết được cái giao thông nó chặt chẽ hơn.
Nhưng mà thu phí thì kèm theo đó là có điều tiết.
Bởi vì anh có đo lường được họ thì anh mới thu phí được họ.
Như vậy là bản chất là anh cũng thể bài toán thống kê, bài toán giám sát, bài toán điều tiết.
Thế thì điều tiết từ cái việc mà điều tiết trung tâm của toàn thành phố cho đến điều tiết trong từng con người sử dụng phương tiện.
Thì chính cái bài toán ý nó làm nên cái tối ưu trong cái việc sử dụng cái không gian hạ tầng đô thị.
Sáu điểm ùn tắc còn lại, Hà Nội cũng chỉ đặt mục tiêu xử lý 6 điểm.
Rõ ràng cũng chỉ trông chờ vào cách làm lỗi đâu và đấy.
Và ùn tắc như thế này vẫn khó có thể giải quyết.
Chiều ngày 7 tháng 12, Công an tỉnh Hải Dương đã khai giảng lớp tập huấn nghiệp vụ công tác điều tra, giải quyết tai nạn giao thông.
Cho 100 đồng chí học viên là cán bộ trực tiếp làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm và điều tra giải quyết tai nạn giao thông của phòng cảnh sát giao thông và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Trong chương trình tập huấn, các học viên được nghe các đồng chí lãnh đạo, chuyên viên thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Lãnh đạo các phòng chức năng thuộc Công an tỉnh, truyền đạt kiến thức theo chuyên đề liên quan đến nghiệp vụ công tác điều tra.
Giải quyết tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Lớp tập huấn đã trang bị nâng cao kiến thức pháp luật nghiệp vụ trong công tác điều tra, giải quyết tai nạn giao thông cho đội ngũ cán bộ.
Trực tiếp thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm và điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện công tác này trong thực tiễn.
Và câu chuyện nhân văn này cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.